Sạt lở đã bất ngờ xảy ra vào chiều qua tại một khu dân cư ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
May mắn là không có thương vong về người nhưng cũng đã khiến cho cuộc sống của các gia đình.
Cũng như là những người lưu trú trong khách sạn bị đảo lộn.
Vụ sạt lở đất đá đã xảy ra tại phía Ta Luy Âm, đầu đèo Mimosa, thành phố Đà Lạt.
Đe dọa nhiều khách sạn và nhà dân bên đường.
Ít nhất 7 ngôi nhà được xác định là nằm trong khu vực sạt lở.
Trong đó có 4 khách sạn có khách đang lưu trú.
Ngay trong tối cùng ngày, chính quyền địa phương thành phố Đà Lạt đã di rời toàn bộ 7 hộ dân.
Cùng hàng chục người địa phương, trong đó có cả du khách đến nơi an toàn.
Nguyên nhân của sự cố được cho là do mấy ngày qua trời mưa liên tục.
Làm cho nền đất bị suy yếu và dẫn đến vụ việc.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết là hôm nay các tỉnh từ Quảng Nam.
Đến Phú Yên, Con Tum, Gia Lai đã có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Dự báo các tỉnh từ Quảng Nam đến Khánh Hòa, Con Tum và Gia Lai.
Có nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất, nguy cơ ngập úng cục bộ.
Tại vùng trũng thấp khu đô thị như thành phố Hội An, thành phố Tam Kỳ.
Theo hướng dẫn của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Người dân nên cảnh giác quan sát kỹ các hiện tượng biến động lạ về địa chất.
Nhanh chóng di chuyển ra khỏi khu vực có thể xảy ra lũ quét.
Các địa phương trong vùng ảnh hưởng bởi mưa lũ kiểm tra, rà soát nhà ở không an toàn.
Tại các vùng núi, khu dân cư ven sông suối, ngoài bãi sông, khu vực có nguy cơ ngập lụt.
sạt lở đất, lũ quét, sẵn sàng phương án sơ tán dân tại các khu vực có nguy cơ cao.
Đến nơi an toàn, ra soát, bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông.
Các khu vực ngập lụt chia cắt, sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện.
Để khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt khi mưa lớn.